Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ chính thức có hiệu lực thi hành.
Sau gần 3 tuần thực thi và triển khai, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có chuyển biến rất tích cực.
Ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông được nâng lên, tai nạn giao thông đã giảm nhiều.
Đặc biệt là nhận được sự quan tâm, đồng tình ủng hộ của nhân dân cả nước.
Tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 3 CT-TTG về tăng cường thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
và Nghị định số 100/2019 NDCP của Chính phủ quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt. Với trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông là thực thi thì chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch triển khai thực hiện. Trước mắt là vấn đề tuyên truyền, sau là vấn đề mà thực thi pháp luật. Đấy, để làm sao một cái nghị định.
Sau hơn 2 tuần thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định số 100/2019 NDCP.
Nhờ đó, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến rất tích cực.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân được nâng lên, tai nạn giao thông đã giảm nhiều.
Đặc biệt là nhận được sự quan tâm, đồng tình, ủng hộ của nhân dân cả nước.
Chính phủ ra là quá đúng luôn, cấm những người lái xe đã bia rượu thì không được phép lái xe.
Thì tôi cảm thấy là cũng rất chi là lo lắng về cái vấn đề này.
Vì nó khi mà đã uống rượu bia mà đi xe mà bị thổi phạt thì sẽ bị phạt rất nhiều tiền.
Nó ảnh hưởng rất lớn đến cái thu nhập của tôi cũng như tài khoản của tôi.
Và cũng mong rằng là các bạn trẻ nếu mà đã xác định khi tham gia giao thông thì chúng ta không nên uống rượu bia.
Mà đã uống rượu bia rồi thì hãy để cho bạn gái của mình.
Hoặc là bố mẹ mình không uống rượu bia chở mình đi.
Có thể thấy những quy định của pháp luật hiện hành phù hợp với thực tiễn.
Đi vào cuộc sống thể hiện tính giáo dục, tuyên truyền để người dân thay đổi thói quen.
Dần hình thành văn hóa sử dụng rượu bia lành mạnh. Để phát huy kết quả đã đạt được.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các đơn vị chức năng sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.